Xác minh ban đầu của cơ quan chức năng, trước đó vài hôm, ông Nghĩa có xảy ra mâu thuẫn với một người đàn ông có liên quan đến việc.
Xe tại trung cư và bị hăm dọa. Tại Thanh Hóa, khi đang vận chuyển trái phép 1.000 viên ma túy tổng hợp từ Lào về Việt Nam qua địa phận xã Sơn Thủy, huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Công an huyện Quan Sơn theo dõi và bắt quả tang. Tại chỗ, lực lượng công an đã thu giữ một ba lô bên trong có 5 túi ni lông màu xanh, mỗi túi có 200 viên ma túy tổng hợp cùng nhiều tang vật khác có liên quan. Tại cơ quan công an, bước đầu Thao Tông Xua khai nhận đã vận chuyển thuê số ma túy nói trên cho một đối tượng người Lào từ Lào về Việt Nam với giá là 10 triệu đồng và vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Công an Đồng Nai vừa phát hiện 50 đối tượng nam và nữ thanh niên tụ tập trong 4 phòng hát karaoke có biểu hiện nghi là sử dụng ma túy.
Qua kiểm tra nhanh có 47 trên 50 đối tượng dương tính với ma túy.
Theo thông tin ban đầu vào lúc.
3 giờ rạng sáng ngày hôm nay, đội quản lý hành chính về trật tự xã hội phối hợp với đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Biên Hòa bất ngờ kiểm tra quán karaoke Tùng Tây Nguyên.
Phát hiện 4 phòng có tổng cộng 50 đối tượng gồm 19 nữ và 31 nam đang sử dụng chất ma túy trái phép.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 3 bịch ma túy tổng hợp dạng bột.
Một số viên ma túy tổng hợp cùng nhiều dụng cụ sử dụng ma túy.
Qua kiểm tra nhanh, công an xác định có 47 đối tượng dương tính với chất ma túy và đã bị đưa về trụ sở tạm giữ để điều tra.
Vào sáng ngày hôm nay, một vụ tai nạn xảy ra trên cao tốc Tp Hcm Trung Lương, đoạn thuộc địa bàn tỉnh Tiền Giang.
Vụ tai nạn đã làm 7 xe hư hỏng nặng, hàng trăm xe cộ ùn ứ.
Vào khoảng 8 giờ sáng ngày hôm nay, một tài xế lái xe 7 chỗ chạy trên cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương, hướng từ Thành phố Hồ Chí Minh về miền Tây.
Khi đến địa phận xã Tân Lý Đông, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang, tài xế phát hiện xe tải phía trước bị nổ lốp nên phanh gấp để tránh xe tải.
Lúc này 6 xe khách chạy cùng chiều phía sau không giữ được khoảng cách an toàn đã đâm liên hoàn vào các xe phía trước.
Vụ tai nạn đã làm hơn 100 hành khách đi trên các xe này hoảng hốt và rất may chỉ có một số nạn nhân bị thương nhẹ.
Tại hiện trường, nhiều xe cộ hư hỏng nặng phần đầu và phần sau, hàng trăm xe chạy theo hướng Thành phố Hồ Chí Minh Tiền Giang đã bị ùn ứ trong một thời gian dài.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh phát sóng lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.